Đường tỉnh lộ 588A thuộc địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị được xây dựng đã lâu, mật độ giao thông đi lại ngày càng tăng, đã làm cho đường xuống cấp nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, đường có nhiều khúc cua gấp và hẹp, gây mất an toàn giao thông. Đã có rất nhiều vụ tai nạn xảy ra trên tuyến đường này.
Ông Lương Thanh Minh ở thôn Na Nẫm, xã Triệu Nguyên, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, sống bên con đường 588A này đã hàng chục năm qua.
Năm nào ông Minh cũng chứng kiến không biết bao nhiêu vụ tai nạn xảy ra trên tuyến đường này.
tuyến đường năm trăm tám mươi tám a có chiều dài hơn mười bảy km đi qua năm xã và một thị trấn của huyện đắc rông
riêng đoạn đi qua xã triệu nguyên huyện đắc rông tỉnh quảng trị sống bên con đường năm trăm tám mươi tám a
Đoạn đi qua xã Triệu Nguyên dài hơn 3 km bị xuống cấp nhiều chỗ.
Chỉ cần hai chiếc xe tải như thế này mà tránh nhau thì người dân sẽ không còn lối đi.
Ngày đi qua đây là em thấy người thì đi rất nhiều nhưng mà đường là rất hẹp, chở con chở cái đi học là rất đông nhưng đường lại hẹp, đường hẹp nên các em học.
nên rất nhiều người đi qua xã triệu nguyên dài hơn ba km bị xuống cấp nhiều chỗ
Nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên tuyến đường này.
Qua các lần tiếp xúc cử tri cũng như là tiếp xúc với nhân dân.
Thì bà con nhân dân của xã cũng kiến nghị với các cơ quan nhà nước.
Có cái phương án cũng như hỗ trợ để giúp đỡ địa phương làm lại con đường này.
Để đảm bảo là giao thông đi lại thuận tiện.
Mà đồng thời là để đảm bảo an ninh an toàn giao thông ở trên địa bàn của xã.
Vẫn biết đi lại trên tuyến đường này là vô cùng vất vả.
Và nguy hiểm nhưng không còn cách nào khác.
Bởi đây là con đường độc đạo duy nhất của hàng nghìn người dân huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Họ phải đi qua đây mỗi ngày để đến được trung tâm huyện lỵ miền núi Đakrông.